Trong bối cảnh số ca mắc ghi nhận mỗi ngày tại Hà Nội vẫn sấp xỉ ngưỡng 3.000 ca.
Thông tin Hà Nội dự kiến đề xuất cho toàn bộ học sinh khối từ 7 đến 12 trở lại trường sau Tết Nguyên đán.
Đã nhận được sự quan tâm của dư luận, đặc biệt là phụ huynh có con trong độ tuổi này.
Và phía các nhà trường đa số đều đồng tình và ủng hộ phương án cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Sau Tết Nguyên đán, vì học sinh từ khối 7 đã được tiêm đủ các mũi vaccine cơ bản.
Tuy nhiên, về phía các bậc phụ huynh xuất hiện nhiều ý kiến, quan điểm trái chiều về việc nên hay không.
Nên mở cửa trường học ở thời điểm này khi dịch bệnh có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Tại Hà Nội và nhiều tỉnh lân cận.
Một số phụ huynh cho rằng việc đưa trẻ quay trở lại trường trong thời điểm mỗi ngày.
Hàng ngàn ca nhiễm và biến chủng Omicron xuất hiện là vô cùng mạo hiểm.
Những phụ huynh này khẳng định học hành là chuyện cả đời, sức khỏe mới là trên hết.
Các con chỉ nên đi học khi dịch bệnh đã được kiểm soát và khống chế cẩn thận. Trái ngược với quan điểm trên, các phụ huynh khác nhận xét.
Việc cân nhắc đề xuất cho học sinh khối 7, 12 trở lại trường sau Tết Nguyên đán là hoàn toàn hợp lý.
Bởi các con cũng cần quay trở lại nhịp sống bình thường giống cha mẹ.
Tuy nhiên, cũng có những đề xuất rằng Bộ Y tế cần tính toán lại phương án xác định.
Mức độ dịch để các trường học an toàn khi mở cửa.
Dưới góc nhìn của chuyên gia y tế Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng, hiện nay.
Trẻ em đã được tiêm vaccine ở một tỷ lệ nhất định.
Hơn nữa, cả nước đã thích ứng, tiến tới sống chung với đại dịch Covid-19.
Vì thế, cũng cần cho học sinh trở lại trường để được đi học và trở lại cuộc sống bình thường.